Điện thoại Samsung và 1,2 triệu đồng. Ông kịp của con lấy dao nó đi theo tao, không thì tao đâm đó nhá. Thì con đi theo ra ngoài đường lớn đó, thì ông kêu đưa điện thoại đây, rồi cái ông khác nữa kêu mày đi về đây không thì tao đâm đấy. Tuy giá trị tài sản của vụ cướp không lớn.
Song đã gây tâm lý hoang mang lo lắng trong nhân dân.
Nhất là du khách khi đến tham quan bãi biển.
Qua sàng lọc nguồn tin và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ một tiếng sau khi tiếp nhận tin báo về vụ cướp trên.
Công an tp Quy Nhơn đã làm rõ, bắt nóng 4 đối tượng.

Cùng chú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bước đầu ngoài vụ việc trên.
Bọn chúng khai nhận đã thực hiện ba vụ cướp tài sản khác.
Trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Sơn Hải, sinh năm 1961.
Hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nhẫn, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tập thể Mỏ Than Tân Lập, phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngoài ra, liên quan đến tội không thi hành án.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lạc Thị Sằn, sinh năm 1955.
Hộ khẩu thường trú tại bản Co Sen, xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay.
tôi theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
9 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.